Có các mảng bầm tím dưới da nên đưa ngay vào bệnh viện cấp cứu. Các thuốc nam, một số thuốc thì bọn tôi đi pháp y thì họ ra một số thuốc nó bị cấm rất là lâu rồi mà họ vẫn trộn vào trong thuốc nam, thuốc lá của bệnh nhân để uống. Một số ca thì rất là nặng, có bệnh nhân còn phải lọc máu, thở máy rất là nặng. Một số bệnh nhân thì may mắn thì cấp cứu kịp thời thì cũng qua khỏi, còn những ca uống thuốc nam mà kéo dài, cái gan tổn thương rất là nặng thì gần như không hồi phục được. Theo các bác sĩ, trong thời gian gần đây, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận rất nhiều trường hợp cấp cứu vì tự ý sử dụng các loại thuốc nam không rõ nguồn gốc.
Tình trạng này cũng diễn ra nhiều tại các bệnh viện chuyên khoa về nội tiết.
Viêm gan virus là một cái bệnh lây qua đường truyền máu và lây truyền qua ba con đường chính: đường máu, đường tình dục và đường mẹ con.
Và nó được coi là một kẻ giết người thầm lặng.
Chính vì vậy chúng ta phải nên tầm soát, sàng lọc các trường hợp mắc viêm gan B và viêm gan C, các trường hợp viêm gan chung sớm.
Và nếu phát hiện sớm, chúng ta sẽ có cái phương án xử lý, phương pháp điều trị sớm theo chỉ định của bác sĩ để ngăn ngừa các biến chứng nặng nhất là cái xơ gan và ung thư gan xảy ra.
Không chỉ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, mà tại Bệnh viện Việt Đức cũng tiếp nhận nhiều trường hợp nhiễm trùng, hoại tử da do đắp thuốc nam.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người bệnh nên đi khám ở các cơ sở uy tín, được Bộ Y tế cấp phép để các bác sĩ theo dõi sát tình trạng bệnh của mình.
Bên cạnh đó, người bệnh sau khi điều trị các triệu chứng đã ổn định, cần thăm khám định kỳ theo lịch hẹn của bác sĩ. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong Nhịp sống 24/7. Hoàng Trí.
Cho công ty thủy điện Đắc Rờ Ti thuê thuộc địa bàn thôn Tân Hiệp, xã Đắc Rơ Mon, thành phố Gia Nghĩa.
Còn đây là hình ảnh con đường được san ủi, mở rộng trái phép trên hiện trạng đường cũ.
Theo ghi nhận thì con đường mới sang ủi mở rộng này rộng gấp đôi so với hiện trạng của con đường cũ.
mà công ty thủy điện Đắc Rờ Ti đã làm từ năm hai nghìn mười.
Đặc biệt quá trình san ủi mở rộng đường trái phép còn làm vùi lấp một số cây gáo vàng trồng.
Trên đất rừng bán ngập chưa thành rừng tại lòng hồ thủy điện.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Gia Nghĩa, thì hiện con đường này đã làm được khoảng 2 km.
Và vùi lấp hơn 5.600 m hai đất xuống diện tích đất trồng cây bán ngập lòng hồ.
Về quan điểm là Ủy ban tỉnh sẽ chỉ đạo cái việc xử lý nghiêm trong cái việc mà để mất một số cái cây.
Thì đương nhiên phải bồi thường thiệt hại về rừng.
Và vấn đề thứ hai nữa là liên quan đến cái việc mà san lấp đất lâm nghiệp.
Thì chúng ta sẽ xử lý cái việc thực hiện vi phạm đất trong cái đất nông nghiệp.
Thì chúng ta xử lý theo Nghị định 35.
Còn liên quan cái việc mà san ủi mặt bằng thì giao cho Sở Tài nguyên Trường hướng dẫn thành phố.
Sẽ thực hiện theo Nghị định 91 để thực hiện xử phạt và khắc phục như nào đấy thì theo quy định pháp luật.
Còn đây là hình ảnh công trình xây dựng trái phép tại thôn 8, xã Nhân Cơ, huyện Đắk Rơ Lấp.
Hiện trường cho thấy tổ hợp gồm một công trình hai tầng với diện tích khoảng 90 m hai.
Có kết cấu khung sắt mái lập tôn, thân gỗ, nền lát đá.
Một công trình với diện tích 72 m hai có kết cấu khung sắt, mái lập tôn, thân gỗ, nền lát đá.
Một công trình với diện tích khoảng hơn 56 m hai có kết cấu khung sắt mái lập tôn.
Hiện đang đè lên cây rừng trồng gáo vàng. Sàn bê tông với diện tích 248 m hai.
Và đường bê tông với diện tích hơn 168 m hai.
Ngoài ra hiện trường còn có nhiều diện tích sử dụng vào mục đích khác.
Qua đánh giá kiểm tra về cái mức ngập của thủy điện đã được giải phóng bằng.
Mà đã trồng cây bán ngập thì cái diện tích ảnh hưởng thì cũng thứ nhất là.
Tôi đề nghị là Sở Nông nghiệp chỉ đạo hạt kiểm lâm, chi cục kiểm lâm.
Và hạt kiểm lâm của huyện Đắk Lấp phối hợp với quỹ bảo vệ rừng kiểm tra lại cái diện tích.
Phối hợp với công ty thủy điện Đắc Tít kiểm tra lại cái diện tích mà bị ảnh hưởng.
Trong rừng bán ngập mà để hộ dân mà xây dựng dựng nhà lấn chiếm.
Để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Cái việc này tôi đề nghị đồng chí Chủ tịch Ủy ban huyện sẽ tổ chức họp ngay.
Và cái việc mà đánh giá cái mức độ vi phạm và chúng ta xử lý nghiêm.
Theo quy định pháp luật về luật xây dựng và luật đất đai. Khi.
Và có những cái đề nghị là chúng ta có kết quả thông tin chính thức với báo chí.
Với các sai phạm trên, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Rờ Lấp đã có cuộc họp khẩn.
Với đại diện chủ nhà xây dựng trái phép để làm rõ về những sai phạm.
Cũng như có những chỉ đạo đến các đơn vị liên quan của huyện.
Để có hướng xử lý kịp thời.
Phối hợp với quỹ phát triển rừng của tỉnh Đắk Nông, chỗ anh Xuân.
Xác định lại cái diện tích rừng và coi rừng thiệt hại nó là bao nhiêu.
Cụ thể chi tiết tất cả những nội dung này đề nghị các ngành.
Các đồng chí báo cáo lại cho Ủy ban nhân dân huyện trước ngày 15 tháng 4.
Sau đó coi như đề nghị coi như các ngành, đặc biệt là tài nguyên môi trường.
Thanh tra, tư pháp, Ủy ban nhân xã Nhân Cơ.
Và các ngành đoàn thể của xã Nhân Cơ xuống làm công tác tuyên truyền, vận động.
Chủ hộ gia đình này.

Vi phạm. Như thế. Nếu mà chủ hộ gia đình mà người ta không chấp hành thì khi đó các anh chị tham mưu báo cáo Ủy ban huyện cưỡng chế theo quy định pháp luật, báo cáo như thế để trả lại cái hiện trạng ban đầu.
Cũng theo thông báo số 335 của Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về kết luận của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lê Trọng Yên.
Sau chuyến đi kiểm tra thực địa đối với hai địa phương.
Là Ủy ban Nhân dân thành phố Gia Nghĩa và Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Rờ Lấp.
Cùng các sở ngành liên quan là phải khẩn trương xử lý nghiêm.
Đối với hành vi vi phạm của các công trình xây dựng trái phép trên.
Trước ngày mười năm tháng 4 và phải hoàn thành báo cáo gửi về Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trước ngày 30 tháng 4.
Ngoài ra, các địa phương phải có thông tin phản hồi cho báo chí.
về các nội dung liên quan trước ngày mười năm tháng 4.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Ở các bản tin tiếp theo.
Tiếp nối bản tin sẽ là vấn đề về y tế và sức khỏe.
Các bác sĩ hiện đang đưa ra cảnh báo về nguy cơ gây chết người.
Khi mới đây, một bé gái 15 tháng tuổi ở tỉnh Tiền Giang.
Đã tử vong sau khi bị một loài rắn khá quen thuộc.
Với người dân vùng sông nước và được đánh giá là khá hiền lành.
Có tên gọi là rắn cổ đỏ hay còn được biết đến là rắn học trò cắn.
Bệnh nhi nhập viện chỉ với một vết thương chảy máu không ngừng ở tay.
Không thể cầm máu được.
Theo người thân của cháu bé, bệnh nhi bị rắn cổ đỏ cắn vào tay.
Khi đang chơi ở sân nhà và được người nhà sơ cứu bằng cách đắp lá.
Sau đó đưa đi bệnh viện Tiền Giang và chuyển lên Nhi Đồng 1.
Nhận thấy đây là ca bệnh nguy hiểm, các bác sĩ đã liên hệ.
Với các bệnh viện tại nhiều quốc gia để tìm kiếm nguồn kháng huyết thanh.
Cứu bé gái.
Tuy nhiên, bé biến triển nặng nhanh, xuất huyết không chỉ ở vết thương.
Mà còn dưới da, chân răng, xuất huyết não và tử vong sau 2 ngày.
Rõ ràng là đây là một bệnh nhân bị rắn cắn ở một trẻ 15 tháng.
Bị rắn cắn ở nhà và sau đó thì người nhà có tự đắp lá.
Ngay chỗ vết cắn thấy vết cắn chảy máu nhưng sau 2 giờ đồng hồ.
Thì phải nói là rít cắn ngay chỗ cái tay, cẳng tay của em bé.
Nó vẫn còn chảy cho người nhà tới đưa tới bệnh viện.
Thì đây là một cái phương pháp mà sơ cứu hầu như dân gian người ta lúc nào cũng làm.
Đó là gì? Đắp lá, một trong những cái phương pháp sơ cứu của cái rắn cắn này.
Người ta đắp lá.
Thế thì hiện tại bây giờ chưa có một tài liệu hoặc chưa có một cái công trình.
Nghiên cứu nào rõ ràng là đắp lá cây nó có tác dụng mà kháng độc.
Hoặc là thông qua cái nọc nọc rắn.
Những trường hợp mà bị rắn cắn mà do cái con nguyên nhân mà gây nhiễm độc thần kinh.
Ví dụ như rắn hổ chúa, hổ đất, cọp nông, cọp nia.
Hoặc là con rắn hổ mèo gì đó.
Thì chúng ta phải đưa tới cơ quan y tế gần nhất để mà bệnh nhân.
Nó có thể có triệu chứng nặng, có thể có ngưng thở sau 10 15 phút.
Hoặc 30 phút.
Cho nên chúng ta làm mất đi cái thời gian vàng nếu chúng ta sơ cứu không đúng.
Rắn cổ đỏ có nhiều tên như rắn học trò, rắn bảy màu, nữ hoàng bóng đêm.
Có đầu màu ô liu, cổ đỏ, thân mình nhiều hoa văn đen xanh, rất đẹp và nguy hiểm.
Nhất là một số người vẫn tưởng nó không độc, thậm chí cho trẻ em nuôi chơi.
Loài rắn này không tự sinh ra nọc độc mà tổng hợp chất độc từ những thức ăn của nó.
Hai chiếc răng bơm chất độc nằm ở góc trong sâu của hàm chứ không phải răng nanh như các rắn khác.
Em bé nói trên không may bị cắn khi con rắn mở to miệng nên bị rắn bơm nọc độc vào.
Độ nặng của bệnh nhân còn tùy thuộc vào lượng nọc con rắn bơm vào.
Chiều ngày 6 tháng 4, Ủy ban bầu cử Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức phiên họp thứ 8.
Báo cáo tiến độ thực hiện kế hoạch tổ chức và phục vụ công tác.
Bầu cử cũng như triển khai các nội dung công việc trong thời gian tới của thành phố Thủ Đức và năm huyện.
Củ Chi, Hóc Môn, Cần Giờ, Bình Chánh, Nhà Bè.
Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố, Chủ tịch Ủy ban bầu cử thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ chủ trì phiên họp.
Tại năm quyện và thành phố Thủ Đức, các quận, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các phường xã thị trấn.
Đã phối hợp với Ủy ban nhân dân cung cấp tổ chức hội nghị lấy ý kiến cử tri nơi cư trú.
Theo đúng quy định và hướng dẫn của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố tính đến ngày 2 tháng 4.
Về ứng viên đại biểu Quốc hội đã tổ chức lấy ý kiến 14 trên 50 người, tỷ lệ tín nhiệm là 100% là 14 người.
Ứng viên đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố đã tổ chức lấy ý kiến 111 trên 169 người.
Có 103 người đạt tỷ lệ tín nhiệm 100%, một người đạt tỷ lệ 98%, một người đạt tỷ lệ 9%, một người tổ chức lại.
Chủ tịch Ủy ban bầu cử thành phố đánh giá cao tiến độ chuẩn bị của thành phố Thủ Đức và năm huyện ngoại thành.
Tuy nhiên cần lưu ý tổ chức thật chặt chẽ hội nghị cử tri nơi cư trú.
Trường hợp cử tri tạm trú thì khu phố, tổ dân phố, ấp phải nắm cho thật chắc.
Thường xuyên giữ mối liên hệ để cử tri nắm lịch trình.
Các đơn vị có doanh trại quân đội cũng phải nắm rõ lực lượng.
Có người nghỉ phép không ở địa bàn đơn vị.